Tại Vĩnh Long, nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng 28 tháng 8, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long đã trao huy hiệu Đảng từ 30 năm đến 80 năm tuổi Đảng cho 284 đảng viên.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh ủy trân trọng ghi nhận những công lao, đóng góp của các đảng viên cao niên tuổi Đảng.
Đồng thời cho biết kết quả kinh tế xã hội của tỉnh đạt được trong thời gian qua có sự đóng góp rất quan trọng của các đồng chí cao niên tuổi Đảng.
Mong muốn các đảng viên được nhận huy hiệu Đảng đợt này tiếp tục là tấm gương sáng để các thế hệ cán bộ, đảng viên noi theo.